Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Năm đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Quỳnh Hồ Vĩ An sinh năm 2005, Nguyễn Minh Linh sinh năm 1990.
Nguyễn Trọng Nhân sinh năm 2003, cùng cư trú ấp khu phố, xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành.
Nguyễn Hoàng Quân sinh năm 1995 và Nguyễn Hoàng Hận sinh năm 2001, cùng cư trú ấp Tân Xuân.
Xã Tân Hội Đông. Trong đó, Quỳnh Hồ Vĩ An do chưa đủ 18 tuổi nên được cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân, khoảng 18 h ngày 16 tháng 4, năm đối tượng này đến nhà anh Lâm Ngọc Hải.
Ở ấp Tân Phú 1, xã Tân Lý Đông, dùng hung khí đe dọa anh Hải và đập phá tài sản.
Khi thấy anh Hải bị đánh, hai người thân của anh Hải vào can ngăn cũng bị chúng đánh trọng thương.
Sau khi gây án, Linh, An, Quân và Nhân đến cơ quan công an đầu thú, riêng Nguyễn Hoàng Hận bỏ trốn.
Đến ngày 12 tháng 5 thì bị công an bắt giữ.